Hùng liên hệ với một người có nhu cầu bán thận để giải quyết khó khăn tài chính cá nhân.
Đối tượng thỏa thuận mua quả thận với số tiền 280 triệu đồng.
Hùng đưa người bán thận về nhà nghỉ nuôi ăn ở rồi liên hệ với người mua với giá 480 triệu đồng.
Việc ghép thận giữa hai bên thành công và số tiền mua bán giữa Hùng và những người này cũng được thực hiện ngay sau đó.
Vi, đối tượng đã chủ động tìm người mua và bán. Sau đó, nếu hai bên đồng ý thực hiện trao đổi, Hùng sẽ đưa người bán về nuôi ăn ở tại đây và thực hiện các quy trình khám sức khỏe.
Đối tượng thỏa thuận với những người bán sẽ nhận được từ 250 đến 300 triệu đồng khi bán được một quả thận.
Trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2019 đến khi bị bắt giữ, Hùng đã thực hiện nhiều lần môi giới mua bán thận. Tìm hiểu thì chị đi lọc máu thì các bệnh nhân lọc máu ấy, thì cũng biết chị là suy thận, rồi là họ giới thiệu chị liên hệ để gặp Hùng. Trước lúc lên ca mổ thì chị nằm trong ca mổ được hơn một tiếng thì ở ngoài là người nhà.
hùng đã tìm hiểu và tìm hiểu có một số người đã tìm hiểu có một số người đã tìm hiểu
Người ta có nhu cầu về việc mua thận, thì do vậy là Hùng đã nảy sinh ý định là cấu kết với các cái đối tượng, thành lập một cái trang web trên mạng, tìm người mua, người bán thận để tiến hành các cái việc mà trao đổi mua bán thận.
Trong khi công an quận Hà Đông bắt giữ Hùng tại nhà nghỉ, tại thời điểm đó Hùng còn đang nuôi ăn một phụ nữ có nhu cầu bán thận với giá 250 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi chưa thực hiện được hành vi thì đối tượng đã bị công an quận Hà Đông phát hiện và bắt giữ.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục khẩn trương củng cố hồ sơ, điều tra mở rộng, truy bắt các đối tượng có liên quan đến vụ án.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai mẹ con Phạm Thị Tú sinh năm 1958 và Tiền Bảo Châu, tức Bé, sinh năm 1990, trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố.
Từ khoảng tháng 2 năm 2017 đến ngày 25 tháng 9 năm 2019.
Tú và Châu đã tổ chức 20 dây hụi.
Và thực hiện hành vi gian dối để tên hụi khống vào danh sách để bỏ tham hốt hụi, chiếm đoạt tiền của các hụi viên khác, chiếm đoạt trên 6 tỷ đồng.
Bị hại chủ yếu là người địa phương có mối quan hệ quen biết với hai mẹ con.
Cơ quan điều tra cũng thực hiện lệnh khám xét nhà của hai mẹ con Tú và Châu, thu giữ vật chứng nghi vấn có liên quan đến vụ việc.
Thưa quý vị, hôm nay đã là ngày thứ hai sau khi phạm nhân Triệu Quân Sự bị phát hiện bắt giữ tại tỉnh Quảng Nam.
Trong suốt quá trình 15 ngày.
Theo dấu vết của Triệu Quân Sự, công an các đơn vị địa phương phối hợp với lực lượng quân đội đã sớm phát hiện và bắt giữ được đối tượng trong thời gian nhanh nhất.
Nhìn lại quá trình bắt giữ phạm nhân đặc biệt nguy hiểm này mới thấy được hết những khó khăn gian khổ mà các chiến sĩ công an và quân đội đã phải trải qua để bắt giữ bằng được đối tượng Triệu Quân Sự.
Ngày 3 tháng 6, cả nước hay tin Triệu Quân Sự, phạm nhân đang thụ án chung thân, đã nhảy rào trốn khỏi trại giam quân sự khu vực miền Trung quân khu 5 ở Quảng Ngãi.
Sự việc nhanh chóng được chú ý khi thông tin đối tượng Triệu Quân Sự đã bỏ xe máy, trốn chạy lên đèo Hải Vân.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Đà Nẵng lúc này được huy động cùng với lực lượng quân sự thành phố có mặt để phong tỏa toàn bộ khu vực đèo.

Chia nhau chốt chặn. Với sự ma mãnh của mình, Triệu Quân Sự lần theo bờ biển vào lại trung tâm thành phố Đà Nẵng và quay lại thành phố Tam Kỳ.